Ngày 25 tháng 6, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết trên địa bàn đã xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi.
Đã có 82 con lợn bị chết tiêu hủy tại ổ dịch xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Hiện địa phương đang tích cực triển khai các biện pháp khoanh vùng dập dịch.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, ngày 21 tháng 6, hai trang trại chăn nuôi của hai gia đình ở thôn An Bình.
Xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng, phát hiện trong đàn lợn có một số con lợn bị chết.
Nên đã báo cáo chính quyền địa phương.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo cơ quan chức năng kiểm tra, lấy mẫu lợn bị bệnh.
Gửi xét nghiệm và kết quả mẫu xét nghiệm dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Tính đến ngày 24 tháng 6 có 82 con lợn bị chết và đã tiêu hủy của 13 hộ dân trên địa bàn xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng.
Khi mà xuất hiện dịch tại huyện Đức Trọng thì chúng tôi đã có cái chỉ đạo là chuyển từ phương án phòng.
Đối với và chuyển sang phương án chống dịch theo đúng cái kế hoạch, tổ chức là khoanh vùng.
Cấp ngay bổ sung là 520 lít hóa chất khử trùng tiêu độc để cung cấp cho huyện Đức Trọng để tập trung cái công tác tiêu độc khử trùng mà tập trung là cho xã Liên Hiệp. Cử ngay.

Trong công tác tiêu hủy, trong công tác tiêu độc khử trùng, khoanh vùng, không để lây lan ra diện rộng.
Để thực hiện tốt công tác dập dịch, không để dịch lây lan ra diện rộng, hiện tỉnh Lâm Đồng đang chỉ đạo các ngành chức năng.
Đặc biệt là huyện Đức Trọng chuẩn bị phương tiện, vật tư, hỗ trợ các hộ dân, trang trại tiêu hủy lợn mắc bệnh theo quy định.
Triển khai ngay công tác tiêu độc khử trùng toàn bộ phương tiện vận chuyển ra vào vùng có dịch.
Tăng cường công tác kiểm soát vận chuyển, giết mổ trên địa bàn, không để xảy ra tình trạng bán chạy lợn nhiễm bệnh.
Song song với đó lập 14 trạm chốt kiểm dịch đặt tại các tuyến giao thông huyết mạch để kiểm soát dịch bệnh.